Liên quan đến vụ việc chị Lê Thị Ánh Tuyết, trú tại tỉnh Lâm Đồng, đăng lên mạng xã hội Facebook tố cáo.
Chồng chị vô cớ bị nhân viên quán hải sản ở đường Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa hành hung.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố Nha Trang đã triệu tập 4 nhân viên của quán này lên làm việc.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 13 h 45 phút ngày 22 tháng 5, vợ chồng chị Lê Thị Ánh Tuyết cùng con trai trú tại tỉnh Lâm Đồng đi du lịch Nha Trang bằng xe máy.
Khi đến gần quán hải sản trên thì xe máy bị hỏng nên người chồng đi tìm chỗ sửa xe.
Lúc này một số nhân viên của quán ăn xông ra đường chặn xe và đánh, làm chồng chị Tuyết bị thương.
Tại cơ quan công an, bốn nhân viên của quán đã thừa nhận hành vi đánh người.
Lý do là vì trước đó có một nhóm thanh niên chạy xe máy nẹt bô gây ồn ào, tưởng chồng chị Tuyết cũng nằm trong nhóm đó nên đã có hành vi tấn công.